Tại tỉnh miền Trung Tây Nguyên, do ảnh hưởng của bão số 12, mưa lớn kéo dài từ tối ngày 9 đến ngày 10 tháng 11.
Khiến nhiều xã huyện của tỉnh Đắk Lắk bị ngập lụt nghiêm trọng.
Mực nước ở các hồ đập dâng cao đáng báo động, nguy cơ xảy ra lũ quét đối với các vùng hạ du rất cao.
Các huyện bị ảnh hưởng nặng là Lắc, Grongbong, Grongpach, Eka, Madrak.
Lượng mưa từ 80 đến 130 mm, có nơi trên 295 mm.
Gió đông đến đông bắc cấp 3, cấp 4, giật cấp 5, nguy cơ xảy ra lũ quét, ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp.
Đặc biệt, mực nước ở các hồ đập thủy lợi dâng cao, buộc các đơn vị quản lý phải xả lũ.
Hiện đã có 5 đập có dung tích chứa nước lớn nhất của tỉnh đã xả lũ.
Dung tích hồ để mà chịu đựng cái phòng lũ là xấp xỉ 16 triệu mét khối nước. Thành thử ra coi như là chúng tôi đang quản lý cái quy trình này rất là chặt chẽ, là an toàn cho hồ chứa. Các hồ chứa là nước mưa hồ chứa lên rất nhanh. Thì đang có báo cáo về cấp trên để xin quy trình để xả tràn đảm bảo với cho vùng hạ du cũng như là đảm bảo cho an toàn về hồ đập.
Hiện tại các địa phương cũng đã chủ động khắc phục theo phương châm 4 tại chỗ, tuyên truyền cho người dân hạn chế đi lại trong khu vực có nguy cơ sạt lở, ngập lụt.

Tỉnh Đắk Lắk đã phát công văn khẩn chỉ đạo các huyện, thị xã kịp thời triển khai công tác ứng phó, bố trí lực lượng tại chỗ cùng tổ chức sơ tán người dân trong vùng có nguy cơ bị ngập, bảo đảm an toàn cho người và giảm thiểu thiệt hại về tài sản của người dân.